Ngoài và chia cho nhau ăn. Sau khi ăn khoảng 45 phút, các em có dấu hiệu mệt, đau đầu, buồn nôn. Sau khi được khám và chăm sóc, sức khỏe của các em đã ổn định. Ăn kẹo lạ, hàng chục học sinh Quảng Ninh phải vào trung tâm y tế. Trước đó vài ngày, ngày 25 tháng 11 năm 2023, có 126 học sinh của trường trung học cơ sở thị trấn Cái Rồng, huyện Vân Đồn.
Chủ yếu khối 8 và 9 đã sử dụng loại kẹo có vỏ màu xanh biển, nhãn mác Haiyan cùng dòng chữ nước ngoài.
Trong số này, 5 học sinh xuất hiện triệu chứng đau đầu, chóng mặt, buồn nôn, tức ngực, khó thở, tê môi.
Các em được đưa đến trung tâm y tế huyện Vân Đồn theo dõi điều trị.
Đến 16 giờ cùng ngày, cả 5 học sinh trên đã được xuất viện và tiếp tục theo dõi tại nhà.
Đến ngày 27 tháng 11 năm 2023, nhiều học sinh của trường Trung học cơ sở và Trung học phổ thông Hoành Mô, huyện Bình Liêu mua kẹo ở cổng trường để ăn.
Đến tối cùng ngày xuất hiện triệu chứng đau bụng buồn nôn.
Tổng cộng có 29 học sinh có triệu chứng trên, trong đó 27 em lớp 6 và 2 học sinh lớp 8.
Ngay sau đó, Sở Giáo dục Đào tạo Quảng Ninh yêu cầu các cơ sở giáo dục cần đẩy mạnh việc tuyên truyền phụ huynh.
Quán triệt học sinh không mua đồ ăn vặt không có nguồn gốc xuất xứ, chủ động phối hợp với chính quyền địa phương tổ chức rà soát kiểm tra.
Xử lý các cơ sở kinh doanh quanh khu vực cổng trường nếu bày bán các sản phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Đặc biệt, các cơ sở giáo dục chỉ đạo cán bộ, giáo viên, nhân viên, học sinh phát hiện các cơ sở kinh doanh quanh khu vực cổng trường.
Kinh doanh sản phẩm, thực phẩm không rõ nguồn gốc, báo ngay cho chính quyền địa phương.
Còn nếu tính từ đầu 2023 cũng đã có hàng trăm học sinh trên cả nước bị ngộ độc từ đồ ăn vặt mua ngoài cổng trường.
Thưa quý vị, dường như các bậc phụ huynh vẫn chỉ chú ý đến bữa ăn bán trú, đến kiểm soát an toàn thực phẩm tại bếp ăn tập thể trường học.
Mà chưa thực sự quan tâm đến thịt viên, phô mai chiên, xúc xích rán, các loại nước uống màu sắc sặc sỡ nơi cổng trường sau giờ tan học.
Theo đó, tại một số cổng trường trên địa bàn quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội.
Để phục vụ các thượng đế nhí sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Khi tiếng trống trường vang lên ở tiết học cuối trong ngày, cũng là lúc báo hiệu giờ vàng của các xe hàng rong bán đồ ăn vặt xung quanh cổng trường.
Với đủ các loại thực phẩm và thức uống pha sẵn đã đến.
Điểm chung của các thực phẩm này là được chế biến ngay tại các cổng trường học trong thời tiết mùa hè nóng nực, khói bụi.
Thậm chí, nhiều hàng rong còn vô tư bày bán đồ ăn gần nơi tập kết rác thải, rất mất vệ sinh.
Trong vai phụ huynh học sinh, phóng viên tiếp cận gần với các loại bánh kẹo bên ngoài có màu sắc sặc sỡ.
Bao bì mang nhiều hình ảnh những nhân vật quen thuộc với các em nhỏ rất bắt mắt như công chúa Elsa, Doraemon, chuột Mickey.
Với giá bán chỉ từ vài nghìn đồng một gói.
Những món ăn như là tôm viên, cá chiên, bò viên, gà viên, phô mai chiên, xúc xích rán, thịt xiên nướng, nước uống màu đỏ cam.
Cùng các loại bánh kẹo bim bim không rõ nguồn gốc, không xuất xứ, không nhãn mác, không hạn sử dụng.
Luôn cuốn hút học sinh và trở thành mối nguy hại cho sức khỏe của thế hệ tương lai.
Các loại thực phẩm chiên rán và xiên với giá chỉ 2.000 đồng một xiên nhỏ, 5 đến 8.000 đồng một xiên to.
Các loại nước chua ngọt màu sắc bắt mắt chỉ có giá từ 5.000 đến 10.000 đồng một cốc.
Với giá thành phù hợp với túi tiền của học sinh nên mỗi buổi tan trường là các em lại vây quanh các xe hàng rong để ăn cho đã cơn thèm.
Khi được hỏi về nguồn gốc và chất lượng của các loại đồ ăn này, người bán hàng rong chỉ trả lời qua loa rằng.
Các mặt hàng này được các em học sinh ưa thích nên mới nhập về bán.
Mà người ta bán đầy ra, học sinh ăn bao lâu nay có sao đâu.
Dụng cụ hành nghề của các xe hàng rong khá đơn giản, chỉ gồm một chiếc xe đạp hoặc máy hoặc xe đẩy nhỏ để dễ dàng tránh lực lượng chức năng.
Trên xe là chiếc bếp ga mini, chảo dầu, mỡ đã sử dụng nhiều lần cùng những thực phẩm đủ các thể loại màu sắc bắt mắt.
Trong vòng chưa đến 60 giây, người bán hàng rong không đeo găng tay đã cho ra lò ngay những xiên thịt vàng óng.
Thơm nức. Nhiều thực khách nhí sợ bỏng nên đã mua ngay, không cần chiên qua chảo dầu.
Những xin thịt bày sẵn, nguội ngắt, đã rán từ lâu và được tẩm ướp vô vàn những hạt bụi bẩn.
Vâng thưa quý vị, mặc dù các ngành chức năng và nhà trường đã liên tục cảnh báo về việc đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng tránh ngộ độc.
Nhiều trường còn có chủ trương cấm học sinh ăn quả vặt và đánh nặng vào thành tích thi đua của từng lớp.
Thế nhưng việc ngăn chặn dẹp bỏ những hàng quán ăn vặt trước cổng trường vẫn là một vấn đề nan giải.
Để hạn chế học sinh sử dụng hàng rong, hầu hết các trường học đều đóng cổng trường giờ ra chơi, không cho học sinh ra ngoài mua hàng rong.
Nhưng sau giờ học, trong lúc chờ bố mẹ đến đón, các em lại ra hàng rào xung quanh cổng trường để mua đồ ăn vặt.
Được biết, từ tháng 10 năm 2018, Nghị định 115 của Chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính về an toàn thực phẩm.
Đã tăng mức xử phạt từ 500.000 đến 1 triệu đồng.
Với hành vi không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chín, thức ăn ngay.
Đây được xem là một trong những chế tài mạnh tay nhằm tăng cường quản lý, kiểm soát thực phẩm bẩn.
Đặc biệt trong tình trạng hàng rong, thức ăn chế biến sẵn trên đường phố.
Tại các khu công cộng và cổng trường đang tràn lan như hiện nay.
Tuy nhiên đến nay, nhiều người bán hàng, nhất là những người bán hàng rong nơi cổng trường vẫn chưa biết.
Hoặc biết mà chưa thực hiện theo đúng quy định.
Còn các ngành chức năng liên quan chủ yếu.
Dừng lại ở tuyên truyền, nhắc nhở hoặc tịch thu tang vật mà chưa tiến hành xử phạt.
Vì tương lai con trẻ, để hạn chế nguy cơ mất vệ sinh an toàn thực phẩm.
Từ các loại thực phẩm bày bán ở cổng trường.
Thiết nghĩ các ngành chức năng cần hành động cương quyết hơn.
Thường xuyên kiểm tra, xử lý đối với các cá nhân buôn bán hàng rong vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và cố tình lấn chiếm vỉa hè, lòng đường làm nơi bán hàng.
Có thể cấm vĩnh viễn những đối tượng bán hàng kém chất lượng.
Hàng không có nguồn gốc xuất xứ, hết hạn sử dụng, tác động tiêu cực đến sức khỏe của học sinh.
Đối với các nhà trường, cần đẩy mạnh tuyên truyền, giáo dục cho học sinh kiến thức về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Đưa vào nội quy, quy định cấm học sinh mua đồ ăn trước cổng trường.
Đồng thời có biện pháp kiểm soát, nhắc nhở, phối hợp với các bậc phụ huynh để xử lý học sinh vi phạm.
Với các bậc phụ huynh, để bảo vệ sức khỏe cho con.
Ngoài dặn dò con tránh xa những món ăn vặt ngoài cổng trường.
Thì cha mẹ cũng không nên nuông chiều con và kiên quyết không cho con tiền tiêu vặt.
Không mua quà cho con ở cổng trường, tránh những hệ lụy xấu về sức khỏe cho con em mình.
Và đến đây thì thời lượng video cũng đã hết.
Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong video tiếp theo.